Độc hại và ô nhiễm môi trường. Ngay sau đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu tiến hành ngay việc thu gom xử lý chất thải.
Tẩy độc hiện trường vụ cháy và khẩn trương di rời nhà máy Rạng Đông ra khỏi địa bàn khu dân cư.
Theo chủ trương của chính phủ về di rời các nhà máy gây ô nhiễm ra khỏi nội thành Hà Nội.
Thì công ty Rạng Đông sẽ phải di rời về khu công nghiệp Quế Võ, Bắc Ninh để nhường đất cho mục đích sử dụng khác hiệu quả hơn.
Ngày 22 tháng 4 năm 2003, Thủ tướng đã ban hành quyết định phê duyệt kế hoạch xử lý triệt để các cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Và chưa đầy 2 tháng sau, Ubnd tp Hà Nội lập tức ra quyết định chuyển các cơ sở sản xuất không phù hợp quy hoạch, nguy cơ ô nhiễm môi trường ra khỏi nội đô.
Thế nhưng sau 17 năm kể từ khi ban hành quyết định, cụm nhà máy sản xuất cao su, thuốc lá, bóng đèn tại quận Thanh Xuân vẫn không nhúc nhích.
Phải đến khi xảy ra vụ cháy kho nhà máy Rạng Đông, người ta mới nhớ ra rằng.
Việc di rời các cơ sở gây ô nhiễm trong thành phố trong từng ấy năm dòng dường như vẫn dậm chân tại chỗ.
Chủ trương di rời nhà máy, công xưởng sản xuất ra khỏi nội đô là một chủ trương đúng đắn.
Đã được Thủ tướng Chính phủ thông qua từ lâu, thế nhưng thực tế lại bộc lộ rất nhiều bất cập.
Trong khi việc di rời này đáng ra phải được coi là yêu cầu cấp bách cần thực hiện.
Di rời nhà máy, cơ sở sản xuất ra khỏi khu dân cư.
Không chỉ là chủ trương đúng đắn.
Mà còn là nguyện vọng chính đáng của người dân.
Để họ không còn phải nơm nớp sống trong lo sợ cạnh các phân xưởng sản xuất như trước nữa.
Phần lớn người dân đều mong mỏi thay vì một nhà máy.
Thì vị trí đất đó sẽ được dành để xây dựng các công trình công cộng.
Như là công viên, cây xanh hay trường học.
Trường tiểu học Ngô Thị Nhậm tại địa chỉ số 67 Ngô Thị Nhậm.
Và trường trung học cơ sở Lê Ngọc Hân tại địa chỉ số 96.
Lò Đúc, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Là hai ngôi trường mới được xây lên trên nền của nhà máy dệt kim Đông Xuân và nhà máy rượu Hà Nội.
Việc xây dựng mới này còn giúp giải quyết vấn đề về cơ sở hạ tầng cho trường trung học cơ sở Lê Ngọc Hân.
Vì nhiều năm qua, nhà trường vẫn sử dụng chung cơ sở vật chất với trường tiểu học Lê Ngọc Hân.
Cơ sở vật chất mới đã tạo điều kiện nâng cao chất lượng dạy học.
Và tổ chức các hoạt động ngoài trời cho các em học sinh.
Và hơn cả, việc di rời hai nhà máy trong khu dân cư, thay vào đó là trường học.
Đã mang lại đổi thay vô cùng tích cực cho người dân sinh sống ở khu vực xung quanh. Tôi cũng sống ở đây được 40 năm, 50 năm rồi. Thì trước là cái nhà máy rượu.
Việc xây dựng hai trường học trên quỹ đất công từ việc di rời các nhà máy ô nhiễm ra khỏi nội đô.
Chỉ là điểm sáng hiếm hoi trên bản đồ quy hoạch chung xây dựng thủ đô Hà Nội.
Đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050 được phê duyệt.
Theo thông kê của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Trên địa bàn 12 quận của thành phố có 186 cơ sở sản xuất gây ô nhiễm.
Có nguy cơ cháy nổ cao phải di rời.
Trong đó, nhiều nhà máy có quy mô đất đai lớn.
Tại các khu đất vàng của thủ đô.
Hiện nay, Hà Nội đã hoàn thành việc khảo sát, đánh giá, phân tích và phân loại được 117 cơ sở gây ô nhiễm môi trường.
Đồng thời xác định lộ trình đến năm 2020 sẽ di rời toàn bộ 117 cơ sở gây ô nhiễm ra khỏi nội thành.
Tính đến tháng 6 năm 2019, có 67 cơ sở sản xuất công nghiệp phải di rời.
Đã có quyết định chuyển mục đích sử dụng đất sang xây dựng nhà ở, trường học, hạ tầng kỹ thuật.
Đất dịch vụ thương mại với tổng diện tích hơn 100 hectare.
Cơ sở đã được thành phố chấp thuận chủ trương hoặc phê duyệt quy hoạch cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Như vậy, danh mục, lộ trình di rời cũng đã được xác định.
Và đến hết năm nay, thành phố phải tiếp tục di rời 23 cơ sở gây ô nhiễm ra khỏi nội đô.
Di dời nhà máy để biến chỗ đó thành những không gian công cộng hoặc là mở rộng cái không gian giao thông.
Hay là lấy cái quỹ đất đó để làm cái lợi ích công cộng.
Thì cái mục tiêu đó nó phải nói là rất là đẹp đẽ và được sự đồng thuận ủng hộ.
Và trông đợi của mọi tầng lớp nhân dân thủ đô cũng như là cả nước.
Tất nhiên là trong vòng hơn 10 năm qua thì là chúng ta thấy rất nhiều nhà máy.
Rất nhiều cơ sở công nghiệp đã di dời và nó không phát triển được không gian công cộng.
Thì đã đến lúc mà chúng ta cũng cần phải hỏi lại là lý do nào.
Và chúng ta cũng nên đòi hỏi một cách chính đáng rằng cái không gian công cộng của chúng tôi đâu.
Tuy đã xác định lộ trình hết năm 2020 sẽ di rời 117 cơ sở gây ô nhiễm ra khỏi nội thành.
Thế nhưng cho đến nay, tại thành phố Hà Nội.
Số cơ sở được di rời mới chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường, về việc khai thác sử dụng quỹ đất.
Sau khi di rời các cơ sở sản xuất công nghiệp.
Đại diện Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội cho biết.
Căn cứ vào quy hoạch, sở đã lên khung định hướng sử dụng đất.
Trong đó, đối với 4 quận lõi, sau khi rời các cơ sở công nghiệp ra ngoài.
Sẽ sử dụng quỹ đất phục vụ lợi ích công cộng của khu vực.
Đối với quận Cầu Giấy, Nam Tử Liêm, Bắc Tử Liêm, Thanh Xuân.
Sau khi di rời các cơ sở công nghiệp.
Ưu tiên quỹ đất để dành phát triển công trình phục vụ lợi ích công cộng của khu vực.
Như thương mại dịch vụ, hệ thống trường học phổ thông, hạn chế phát triển nhà ở.
Tại các địa bàn trên cũng khuyến khích xây dựng các nhà công cộng cao tầng hiện đại đa năng.
Còn khu vực quận Hoàng Mai, quỹ đất sau khi di rời được ưu tiên sử dụng cho mục đích công cộng.
Trường phổ thông, dạy nghề, chuyển đổi cơ cấu địa phương, công viên, vườn hoa, bãi đỗ xe.
Công trình hạ tầng kỹ thuật xã hội, tiện ích đô thị khác.
Trong khi nhiều nhà máy đến nay vẫn án binh bất động, chưa được di rời theo đúng chủ trương.
Thì tại những khu đất công của các nhà máy đã di rời.
Nhiều trung cư, trung tâm thương mại, nhà cao tầng lại mọc lên san sát.
Chúng ta biết rằng là những cái nhà máy mà trong nội đô thì tiếng ồn.
Hóa chất độc hại này, khói bụi này, đấy là những nguyên nhân.
Gây ra cái ô nhiễm và cần phải di dời.
Và chúng ta đã di dời, chúng ta thay đổi vào đấy là khu dân cư.
Thì liệu là cái chất lượng môi trường đấy có tốt hơn không?
Thì chúng ta thấy rằng là rõ ràng là nếu mà người dân ở.
Thì nó không phải là tiếng máy kêu, nó không phải là có khói bụi nữa.
Nhưng mà thay vì đó là gì?
Là tiếng ồn do giao thông, là mật độ, là không khí oxy thiếu hụt.
Là cây xanh chưa đáp ứng được.
Rồi cái khí thải do các phương tiện cá nhân nữa.
Thì tổng cộng các cái việc đó chưa kể những cái tắc nghẽn.
Chưa kể những các cái xung đột về giao thông cũng như là hạ tầng xã hội.
Trường học, bệnh viện, câu lạc bộ, sân chơi cho thiếu nhi.
Có thể là đáp ứng ngay trong khu dân cư đấy.
Nhưng mà trong tổng thể thì vẫn là thiếu hụt.
Do vậy là đã đến lúc là cái bản quy hoạch đó cần phải đánh giá lại.
Đến thời điểm này, việc thực thi trên thực tế vẫn chậm chạp và gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Trong khi cơ sở hạ tầng của thủ đô thời gian qua luôn trong tình trạng quá tải.
Tình trạng tắc đường diễn ra thường xuyên.
Nhất là vào giờ cao điểm và thời điểm cận kề các kỳ nghỉ lễ Tết.
Không khí ngột ngạt vì ô nhiễm, các tòa nhà cao tầng mọc lên với thiết kế hiện đại.
Chủ đầu tư tận dụng triệt để quỹ đất để xây dựng mà không chú trọng tới cây xanh.
Vì thế đã góp phần gia tăng hiện tượng đảo nhiệt đô thị.
Giới chuyên gia cho rằng đây là kết quả của sự phát triển chóng mặt của Hà Nội trong nhiều năm qua.
Làm thay đổi bộ mặt thành phố.
Nhưng điều này cũng đặt ra yêu cầu về giảm mật độ dân số, phương tiện nội đô.
Hạn chế ủn tắc giao thông và đặc biệt là giảm ô nhiễm môi trường đang ngày càng cấp bách.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến thực trạng khu đất công trở thành nhà công cộng cao tầng.
Và một lần nữa, bài toán liệu có đánh đổi kinh tế lấy môi trường hay không được các nhà quản lý cân nhắc. Trong quá trình thực hiện thì nó có rất là nhiều các cái vướng mắc cũng như là các cái vấn đề mà tôi nghĩ là ở đây chủ yếu là các cái vấn đề về phát triển kinh tế, quỹ đất.
Thường thường được ưu tiên cho việc phát triển kinh tế.
Và dường như mọi người, các chính quyền từ các cấp thì thường cho rằng là cái việc mà đầu tư cho phát triển không gian công cộng.
Thường là một cái gì đó nó có lẽ là nó hơi, mình có thể dùng chữ là có thể là hơi phù phiếm.
Tại các cái thời điểm mà quỹ đất để phát triển kinh tế nó còn chưa đủ.
Thì nó cũng cần phải hài hòa giữa các yếu tố đó là kinh tế, văn hóa.
Hiện tại thì xu hướng của chúng ta vẫn là kinh tế hơi nhiều.
Tôi nghĩ là về.
Về mặt gọi là tầm nhìn thì chính quyền cần có những cái nhìn nhận về khía cạnh văn hóa nó đẩy lên.
Nó ngang tầm với kinh tế thì sẽ đưa ra được những cái giải pháp nó phù hợp cho những cái vùng đấy. Năm 2003, Ủy ban.
Nhân dân thành phố Hà Nội có quyết định số 742003 QĐ-UB về việc di rời các cơ sở sản xuất không còn phù hợp quy hoạch.
hoặc gây ô nhiễm môi trường ra khỏi khu vực nội thành.
Sau hơn 15 năm, việc di rời này đã góp phần phát triển thành phố với nhiều tòa nhà, trung tâm thương mại mọc lên.
Đến nay vẫn còn 39 cơ sở chưa được di rời.
Thế nhưng nếu những cơ sở này được di rời thì liệu quỹ đất có lại được tận dụng cho trung tâm thương mại hay khu nhà ở cao tầng nữa không?
Cơ hội nào cho mở rộng không gian công cộng là điều mà người dân và nhiều tổ chức xã hội quan tâm.
Đóng góp ý kiến tại buổi tọa đàm, hiện trạng di rời nhà máy ra khỏi khu dân cư và cơ hội mở rộng không gian công cộng.
Tại hội thảo, nhóm làm việc vì sự tham gia của người dân đã công bố kết quả khảo sát về không gian công cộng.
Trong đó 98% người dân ủng hộ quyết định 74 của thành phố Hà Nội.
Đa số người tham gia mong muốn quỹ đất sau khi di rời được xây dựng công viên, cơ sở y tế hoặc trường học.
Theo tiêu chuẩn quốc tế, mỗi người dân cần 9 mét vuông không gian công cộng để bảo đảm đời sống tinh thần, sức khỏe.
Theo nhận định của các chuyên gia, diện tích không gian công cộng tính trên đầu người tại các đô thị lớn như Hà Nội.
và thành phố Hồ Chí Minh còn chưa tương xứng với sự thu nhập ngày càng tăng cao của nhân dân.
Những nghiên cứu gần đây của chúng tôi thì cho thấy là ví dụ như khu vực Hoàn Kiếm.
Thì thậm chí là cái diện tích không gian công cộng trên đầu người tại các cái khu vực đông dân cư.
Chỉ đạt 30 cm vuông trên một đầu người, tức là có nghĩa là các bạn có thể hình dung là chỉ bằng đúng một viên gạch.
Để chúng ta có thể đứng nếu người dân Hà Nội mà.
Mà đổ hết ra các không gian công cộng.
Như vậy tức là cái chỉ tiêu về không gian công cộng trên đầu người của thành phố Hà Nội.
Nói chung là cũng là tương đối thấp so với cái tiêu chuẩn quốc tế.
Tại hội thảo, nhiều chuyên gia và người dân kiến nghị cần có quy hoạch và thực hiện nghiêm túc quy hoạch.
Có tính đến yếu tố không gian xanh cũng như giám sát quá trình thực hiện quỹ đất công cộng còn lại.
Để Hà Nội trở thành thành phố đáng sống.
Chúng tôi nhìn nhận đấy là cơ hội.
Cơ hội để.
Cộng đồng người dân có thêm những cái không gian công cộng kết nối với các cái diện tích.
Về diện tích cây xanh cũng như là diện tích hồ nước.
Để đảm bảo người dân cũng có một cái không gian được nghỉ ngơi cũng như là thư giãn.
Đồng thời là cái chất lượng cuộc sống cũng được cải thiện.
Trong cái bối cảnh trạng thái mới hiện nay thì đấy cũng là một trong những ưu tiên hàng đầu.
Và đặc biệt điều này cần phải bắt đầu từ các đơn vị đóng vai trò từ quy hoạch.
Cho đến các đơn vị như là bản thân mỗi một chủ đầu tư cũng như.
Là người dân và cộng đồng xã hội cần phải chung tay.
Có ý kiến cho rằng việc cháy tại công ty Rạng Đông chỉ là một sự cố không may.
Và nguồn ô nhiễm đã được kiểm soát.
Mọi chỉ số đo đạc đều trong ngưỡng cho phép.
Thế nhưng điều gì sẽ bảo đảm những nhà máy gây ô nhiễm trong nội đô?
Còn chậm trễ di rời sẽ không gây nên những thiệt hại về môi trường.
Ảnh hưởng đến sức khỏe người dân trong thời gian tới.
Để Hà Nội trở thành thủ đô đáng sống với không gian sống xanh hơn, sạch hơn.
Chính quyền cần lắng nghe ý kiến của các cộng đồng dân cư.
Cũng như cân nhắc bài toán kinh tế với môi trường.
Để chủ trương di rời nhà máy ô nhiễm ra khỏi nội đô.
Thực sự đi vào cuộc sống, đi vào lòng dân.
Vâng, nơi đáng sống là nơi có được sự cân bằng giữa tiện ích và không gian xanh.
Nhất là khi thủ đô của chúng ta đang phải oằn mình trước khói bụi.
Và mật độ dân số lớn thì điều đó lại càng trở nên quan trọng hơn.
Di rời nhà máy khỏi khu dân cư không chỉ là câu chuyện di rời.
Mà sau đó còn là vấn đề sử dụng quỹ đất ấy như thế nào.
Mong rằng các cấp chính quyền sẽ lắng nghe nguyện vọng của nhân dân.
Để cân bằng được giữa lợi ích kinh tế và môi trường.
Cũng như là chất lượng cuộc sống.
Thưa quý vị, có một ứng dụng mà mỗi khi chúng ta có một hành động xanh.
Như là thu gom hay là tái chế đồ cũ thì sẽ được tích điểm đổi quà xanh.
Đó chính là ứng dụng di động có tên gọi là Greenpoint.
Và ngay từ khi bắt đầu triển khai thì dự án Green Point.
Đã thu hút được rất nhiều người tham gia, đang dần trở nên phổ biến trong cộng đồng.
Sống xanh nhiều hơn và lan tỏa đến cộng đồng nhiều hơn nữa.
Thì ứng dụng của bọn mình thì có những cái chương trình ví dụ như là tặng đồ cũ như thế này.
là một trong những chương trình để tích điểm cho các bạn
Thì điểm Green Point dùng để là các bạn đổi quà hoặc là các bạn đóng góp cho các dự án cộng đồng.
Đang được gây quỹ ở trên ứng dụng Green Point.
Khác với những ngày cuối tuần thông thường, hôm nay Thanh Bình cùng mẹ và em gái.
Tổng kết lại số pin cũ mà em thu gom được trong nhiều tháng qua.
Để tham dự chương trình tặng đồ cũ nhận điểm green.
Con gom nó trong vòng vài tháng bằng cách kiểu mẹ con cũng dạy ở trường đại học.
Và dùng giảng viên thì dùng mic.
Thế nên là sử dụng pin thì đến con cũng xin pin và ở trên trường thì con cũng.
Dùng sách truyện để đổi pin cho mọi người.
Con đổi pin như thế thì bởi vì thường ấy thì dùng xong pin người ta sẽ vứt vào thùng rác.
Nếu mà người ta cứ thế vứt vào thì nó sẽ khiến ô nhiễm môi trường vì không có đủ nhận thức để biết được.
Thì con thu gom để đem cho người ta xử lý đúng thì nó sẽ tốt cho môi trường hơn.
Với thông điệp ý nghĩa vì môi trường, chương trình đã nhận được sự ủng hộ từ rất nhiều người.
Và dù gặp khó khăn trong việc đi lại do đôi mắt bị mất đi thị lực.
Nhưng nụ cười luôn nở trên môi Thảo Đan khi em đến với chương trình này.
Thật sự là mình cảm thấy rất là vui.
Và mình nghĩ rằng là mình đã làm được một việc gì đó ý nghĩa.
Việc mà mang rác, mang những cái đồ cũ, những cái đồ mà mình không sử dụng nữa tới đây để mà được tái chế lại.
Thì ngoài việc là nó đổi được những cái món quà ý nghĩa mà phù hợp với mục đích sử dụng của mình ra.
Thì nó còn một cái ý nghĩa lớn hơn, đấy là những cái thứ đó sẽ được tái chế lại.
Và có lẽ nó sẽ trở thành một cái sản phẩm gì đó có ích hơn.
Thì mình đã làm được điều đó và mình nghĩ rằng nó không khó để làm.
Tất cả mọi người đều làm được.
Chương trình đồ cũ của bọn mình.
Bọn mình thu là giấy báo cũ này hay là vỏ chai nhựa, vỏ hộp sữa.
Hay là những cái thiết bị điện tử cũ mà trước giờ ít người thu gom những thiết bị này.
Hay là pin cũ chẳng hạn.
Thì bọn mình có một số đối tác xử lý đầu ra.
Ví dụ như là bên các thiết bị điện tử cũ hay là pin cũ bọn mình làm bên Việt Nam tái chế.
Và còn bên vỏ hộp sữa hay là chai nhựa thì bọn mình làm việc với bên Lago.
Một đơn vị thu gom vỏ hộp sữa.
Việc làm nhỏ, ý nghĩa lớn, dự án truyền cảm hứng về môi trường như thế này.
Đang góp phần thay đổi thói quen, nếp nghĩ về các vấn đề liên quan đến môi trường hiện nay.
Từ đó sẽ hình thành một cộng đồng với lối sống tích cực.
Có những hành động cụ thể góp phần bảo vệ môi trường.
Vâng, thưa quý vị, bảo vệ môi trường thì có thể thực hiện được bằng nhiều cách.
Thế nhưng mà thông qua chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Thì chúng ta có thể bắt đầu việc quan tâm đến môi trường.
Bằng cách tải ứng dụng Greenpoint.
Và cùng đồng hành với những hoạt động sắp tới của dự án đầy ý nghĩa này.
Rất đơn giản thưa quý vị, chỉ cần mở chiếc điện thoại thông minh.
Và tìm kiếm tên ứng dụng Greenpoint.
Cài đặt và thực hiện những hoạt động sống xanh.
Như vậy là chúng ta đã góp phần để có thể giảm thiểu những tác động tiêu cực đến môi trường.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình Môi trường và Tài nguyên tuần sau.